Trong nỗ lực thích nghi với tình hình bình thường mới, không ít người đã gặp các vấn đề về tinh thần.
Trở nên lo lắng và bất an. Mới đây, nước Anh ghi nhận một số lượng đáng kể người trưởng thành.
Ở nước này đã bắt đầu hình thành thói quen tiêu thụ và phụ thuộc vào đồ uống có cồn.
Tuy nhiên, giới chuyên môn nước này đã lên tiếng khuyến cáo những người uống rượu bia tăng lên.
Mức nguy cơ cao trong đại dịch Covid-19 cần giảm dần xuống mức trước đó.
Theo tờ The Guardian đưa tin, hàng triệu người Anh tự chuốc lấy tác hại âm thầm khi uống rượu bia.
Ở mức độ có hại, trong khi số liệu cho thấy tình trạng tiêu thụ thức uống có cồn tăng vọt.
Lên mức nguy cơ cao trong đại dịch Covid-19.
Theo Văn phòng Cải thiện Y tế và Bất bình đẳng thuộc Bộ Y tế Anh, khoảng 8 triệu người dân.
Nước này đang tiêu thụ quá nhiều rượu vang, rượu mạnh và bia đến mức có hại cho sức khỏe.
Tại Đại học Tâm thần Hoàng gia Anh cho rằng việc chuyển sang uống rượu bia ở trong đại dịch.
Covid-19 là một trong những nguyên nhân với những lần nhậu nhẹt kéo dài nhiều hơn vài giờ.
So với khi uống ở quán.
Số liệu của công ty nghiên cứu thị trường YouGov cho thấy 18,1% người trưởng thành ở Anh.
Đang uống rượu bia ở mức gia tăng hoặc nguy cơ cao trong giai đoạn từ tháng 8 đến tháng 10.
Năm 2021, tương đương 8 triệu người.
Theo giáo sư Sinclair, dữ liệu trên cho thấy nhiều người vẫn cảm giác bất an và.
Trong khi một số đã hình thành thói quen uống rượu bia.
Khi hỏi liệu mức tiêu thụ rượu bia trên có được xem là bình thường mới hay không?
Bà cho rằng viễn cảnh tốt nhất, thực tế nhất là những người uống ở mức độ nguy cơ cao.
Nên giảm dần xuống mức nguy cơ bình thường như trước đây.
Khủng hoảng tinh thần trầm trọng là một điều có thể hiểu được trong thời kỳ đại dịch.
Covid-19 vẫn chưa có chiều hướng thuyên giảm.
Tuy nhiên, với bài học từ nước Anh, chúng tôi khuyến cáo bạn không nên lạm dụng.
Phụ thuộc vào rượu bia, dù với bất kỳ lý do gì.
Thay vào đó, hãy chăm sóc sức khỏe tinh thần của mình bằng cách cố gắng.
Duy trì các thói quen cũ càng nhiều càng tốt, xây dựng những thói quen mới lành mạnh.
Giữ kết nối với gia đình, bạn bè và giảm thiểu tiêu thụ các thông tin tiêu cực hoặc chất kích thích.
Một tinh thần khỏe mạnh cũng là bước tiến không nhỏ trong công cuộc chiến đấu.
Phòng chống bệnh COVID-19 của chúng ta.